Công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng phối hợp với đoàn đặc nhiệm chống ma túy số 1, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Xuân Trường, 30 tuổi, trú tại xã Đại Đồng, huyện Kiến Thụy, đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.

Ni lông zip bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy cùng với một số tang vật khác có liên quan phục vụ việc mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đồ Sơn đã tạm giữ hình sự các đối tượng trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, với hành vi gây rối trật tự công cộng, Hồ Vũ Khanh sinh năm 2000, trú tại huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra vào khoảng hơn 17 h ngày 3 tháng 6, Hồ Vũ Khanh cùng với hơn một chục đối tượng khác trú tại huyện Vị Thủy.
Mang theo dao tự chế, thanh sắt, chai bia có chứa xăng đi đánh nhau với nhóm thanh niên cùng địa phương.
Sau khi gặp nhau tại điểm hẹn trên quốc lộ 61, đoạn thuộc ấp 1, thị trấn Nàng Mau, huyện Vị Thủy.
Khanh cùng với một số đối tượng trong nhóm liền cầm hung khí xông vào đánh nhóm đối thủ.
Và đốt bom xăng ném ra đường gây cháy nổ, đập phá làm hư hỏng ba xe mô tô.
Ngoài bắt tạm giam Hồ Vũ Khanh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy hiện đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng có liên quan.
Trộm số lượng lớn vàng tiền của người dân, đối tượng Phan Châu Linh, 19 tuổi, trú tại thôn Mỹ Danh.
Xã Tịnh Hiệp, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi, vừa bị công an huyện Sơn Tịnh truy bắt để xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng một chủ nhà ở thôn Bình Đông, xã Tịnh Hiệp, huyện Sơn Tịnh đi vắng.
Đối tượng Phan Châu Linh đã đột nhập vào nhà lấy trộm 7 triệu đồng, 7 chỉ vàng, một vòng đeo tay và một dây chuyền đeo cổ.
Với một số đồ vật có liên quan với trị giá tài sản gần 100 triệu đồng.
Sau khi trộm tài sản trên, đối tượng đem cất giấu và chờ tiêu thụ.
Sau 3 giờ nhận tin báo, công an huyện Sơn Tịnh đã khẩn trương điều tra và xác định thủ phạm chính là đối tượng Phan Châu Linh.
Vụ việc đang được công an huyện Sơn Tịnh tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Từ một số vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn, mở rộng điều tra làm rõ, công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Đã bắt giữ thêm được nhiều ổ nhóm đường dây chuyên trộm cắp và tiêu thụ xe gian với thủ đoạn tinh vi, chuyên nghiệp.
Trong đó nhiều đối tượng nghiện ma túy và có tiền án tiền sự.
Việc nhanh chóng bắt giữ các ổ nhóm này thì không chỉ tạo niềm tin và sự an tâm cho quần chúng nhân dân.
Mà còn giúp ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tính từ đầu tháng 9 đến nay, Công an huyện Yên Phong đã liên tiếp bắt giữ hai ổ nhóm.
Sáu đối tượng trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đây là ba đối tượng trong ổ nhóm chuyên tiêu thụ xe máy SH qua mạng xã hội Facebook.
Gồm Lục Văn Dương, 28 tuổi, quê tại tỉnh Lạng Sơn, Trần Đức Thiệp, 26 tuổi, quê tại tỉnh Bắc Giang.
Và Nguyễn Đình Phong, 24 tuổi, quê tại tỉnh Đắk Lắk, đã bị công an huyện Yên Phong tạm giữ hình sự.
Em lên cái nhóm mua bán xe máy không giấy tờ.
Thì lên đấy thì bọn em cứ lướt qua Facebook thì xem có những cái bài đăng nào đang bán xe.
Thì bọn em sẽ chủ động liên hệ với người bán để hỏi mua cũng như là chốt giá.
Thì sau đấy hai bên có đồng ý đến giá cả thỏa thuận được thì bọn em sẽ tiến hành hẹn nhau giao dịch đến.
Thì một người giao xe còn lại giao tiền.
Xong là bọn em đi về lại cũng không quen biết gì nhau.
Hiện công an huyện Yên Phong đã thu giữ được 7 chiếc xe máy sh.
Đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Trước đó, công an huyện Yên Phong cũng bắt giữ ổ nhóm ba đối tượng gồm Khổng Văn Thái, 37 tuổi.
Khổng Văn Tuấn, 32 tuổi, Đặng Văn Đức, 32 tuổi, cùng ở thôn Phù Yên, xã Dũng Liệt, huyện Yên Phong.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Cả ba đối tượng đều nghiện ma túy và có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Do thấy có sơ hở và nhìn thấy có chiếc xe không có người trông coi thì tôi đã bảo anh Đức ở ngoài.
Cảnh giới để tôi vào lấy dùng tô vít để mở khóa ổ điện.
Sau đó tôi dắt ra ngoài và bảo anh Đức ngồi lên xe. Khi đi qua cánh đồng.
Tôi nhảy xuống và bẻ biển số vứt đi.
Với thủ đoạn tinh vi, chuyên nghiệp, từ tháng 6 đến cuối tháng 8 năm hai nghìn.
Các đối tượng đã gây ra 35 vụ trộm cắp xe mô tô.
Trên địa bàn, công an huyện Yên Phong đã thu hồi được 17 xe tăng vật.
Đồng thời ra quyết định khởi tố đối với ba đối tượng trên.
Về tội trộm cắp tài sản để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện đã tổ chức nhiều các biện pháp để phòng ngừa và đấu tranh.
Công an huyện đã xây dựng bài tuyên truyền yêu cầu công an các xã, thị trấn.
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương phát thường xuyên vào những giờ cao điểm.
Đồng thời làm hơn 1.000 biển cảnh báo cho các xe máy.
Gắn ở những nơi, những chỗ, những vị trí.
Mà có khả năng tội phạm lợi dụng để trộm cắp xe máy.
Để cảnh báo tới quần chúng nhân dân trong công tác phòng ngừa.
Quản lý tài sản của mình. Đồng thời chúng tôi.
Tổ chức các đội tuần tra lưu động vào những giờ cao điểm.
Từ 10 giờ đêm cho đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Để tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
Với việc liên tiếp bắt giữ các ổ nhóm trộm cắp và tiêu thụ.
Tài sản do người khác phạm tội mà có của lực lượng công an.
Đã tạo được niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Tuy nhiên, để phòng ngừa tội phạm trộm cắp, mỗi người dân.
Cũng cần nêu cao ý thức cảnh giác, tự bảo vệ tài sản của mình.
Đồng thời, khi có vụ việc xảy ra hoặc phát hiện đối tượng.
Có biểu hiện nghi vấn cần báo ngay cho cơ quan công an.
Để kịp thời điều tra làm rõ, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị, nghi vấn do ghen tuông, người chồng dùng dao.
Đã chém đứt hai cánh tay vợ.
Vụ việc này mới xảy ra tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Và hiện công an huyện Long Thành đã tạm giữ đối tượng gây án.
Sau khi chém đứt hai cánh tay của người vợ, người chồng đã gọi điện.
Cho người thân đưa vợ đi cấp cứu.
Riêng người chồng đã đến công an đầu thú.
Được biết thời gian gần đây, hai vợ chồng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 13 tháng 9, do ghen tuông quá mức, người chồng đã dùng dao.
Chém đứt hai cánh tay vợ. Hiện nạn nhân đã tạm ổn định sức khỏe.
Cũng liên quan tới chuyện tình ái, sau một tháng yêu đương.
Đối tượng liên tục nhắn tin đe dọa tống tiền người tình bằng hình ảnh nhạy cảm.
Vũ Doãn Trà trú tại An Dương, Hải Phòng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Đồ Sơn tạm giữ hình sự.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trà khai nhận từ tháng 4 năm 2022.
Đối tượng đã có quan hệ tình cảm với một người phụ nữ ở Đồ Sơn.
Tuy nhiên sau đó Trà đã tính toán lập Facebook ảo và liên tục nhắn tin đe dọa bị hại.
Nếu như không đưa tiền.
Sẽ đăng tải những hình ảnh nhạy cảm lên mạng xã hội.
Từ tháng 5 năm 2022, đối tượng Trà đã chiếm đoạt của người phụ nữ trên.
Tổng số tiền là 6 triệu đồng.
Chiều qua, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội và công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang đã triệt phá thành công.
Một tụ điểm massage trá hình trên địa bàn xã Tân Lý Tây, huyện Châu Thành.
Được biết cơ sở kinh doanh sông hơi massage này có tên là.
Vọng Cát do Hoa Thị Bảo Trân, trú tại thành phố Hồ Chí Minh làm quản lý.
Qua kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện và bắt quả tang hai tiếp viên nữ.
Đang có hành vi massage kích dục cho khách.
Ngoài ra, lực lượng làm nhiệm vụ cũng thu giữ tang vật là sổ sách ghi chép.
Việc thu chi hoạt động hàng ngày của cơ sở.
Hiện đối tượng cùng với tang vật đã được bàn giao cho công an huyện Châu Thành.
Tiếp tục điều tra.
Trước việc tái diễn việc bày bán hàng hóa cũng như là.
Tụ tập để chụp ảnh, quay phim gây mất an toàn.
Tối ngày hôm qua, các đơn vị chức năng có liên quan của Hà Nội.
Đã chính thức dựng hàng rào phong tỏa phố cà phê đường tàu.
Bắt đầu từ 20 h 30 phút, lực lượng chức năng đã đứng chốt ở đường Trần Phú.
Điện Biên Phủ, Phùng Hưng, Hà Nội, yêu cầu du khách không đi vào.
Khu vực xóm cà phê đường tàu.
Đại diện Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm khẳng định không đánh đổi.
Sự an toàn của người dân với bất kể lợi ích kinh tế nào.
Còn theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Ba Đình.
Các chủ quán cà phê trên địa bàn phường Điện Biên cũng đã được yêu cầu.
Viết cam kết không mở hàng quán ở gần đường tàu.